Theo thống kê, kiều hối về nước tăng trưởng trung bình khoảng 6% một năm.
Thời gian qua, Đảng, Nhà nước cũng đã có nhiều chính sách tạo thuận lợi cho người Việt Nam ở nước ngoài.
Tuy nhiên, chiều ngày 26 tháng 11, tại hội nghị đóng góp ý kiến về kết quả 5 năm.
Thực hiện chỉ thị 45 của Bộ Chính trị và phát triển đất nước trong tình hình mới.
Nhiều ý kiến cho rằng cần có những chính sách cụ thể và thiết thực hơn nữa.
Để kiều bào có thể đóng góp thuận lợi cho công cuộc xây dựng và phát triển đất nước trong tình hình mới.
Đa số các ý kiến của kiều bào bày tỏ sự vui mừng trước những thành tựu.
Trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam thời gian qua.
Đặc biệt trong cuộc chống đại dịch COVID-19.
Nhiều đại biểu khẳng định những chủ trương chính sách lớn của Đảng và Nhà nước nói chung.
Và những chính sách liên quan đến quyền lợi thiết thực của kiều bào như đầu tư.
Thu hút FDI hồi hương mua nhà ở Việt Nam.
Chính sách cho nhà khoa học và kiều bào về nước làm việc.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Nghị đã lắng nghe 17 tham luận của đại biểu kiều bào đóng góp tập trung vào 5 nội dung chính.
Như tình hình hoạt động của các hội đoàn người Việt Nam ở nước ngoài.
Kiến nghị củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vấn đề gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Dạy và học tiếng Việt trong cộng đồng.
Nhu cầu thông tin và kiến nghị của kiều bào.
Phát triển các phương tiện truyền thông, báo chí đáp ứng nhu cầu cộng đồng trong tình hình mới.
Phát huy nguồn lực doanh nhân, trí thức kiều bào đóng góp cho đất nước.
Và các kiến nghị phát triển kinh tế xã hội Việt Nam trong tình hình mới.